Vào rạng sáng ngày hôm nay, sau cơn mưa lớn đã xảy ra sạt lở bờ kè, vùi lấp 4 người ở tổ 8 khu 4 phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó, 3 người đã tử vong tại chỗ.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh đã có mặt kịp thời triển khai công tác cứu hộ và tìm kiếm các nạn nhân.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ nỗ lực tìm kiếm, đến khoảng 7 rưỡi sáng, thi thể nạn nhân Đặng Thanh Phất đã được đưa lên khỏi mặt đất.
Tiếp đó đến 8 giờ 40 phút, hai nạn nhân là Hà Văn Tuấn và Hà Văn Ứng đã được tìm thấy, nhưng Hà Văn Tuấn đã tử vong.
Hà Văn Ứng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bãi Cháy.
Đến 9 giờ, nạn nhân Đỗ Thị Tuyết được tìm thấy nhưng đã tử vong.
Đây là các công nhân đang xây dựng công trình nhà cao tầng.
Khi sạt lở, bốn người đang ngủ.